Ngày 3 tháng 10 vừa qua, Thủ tướng Chính phủ ban hành quyết định phê duyệt đề án xây dựng văn hóa ứng xử trong trường học giai đoạn
Theo đó, 100% trường học phải xây dựng bộ quy tắc văn hóa ứng xử.
Quyết định ban hành chưa lâu thì tại Thanh Hóa, một câu chuyện buồn về ứng xử học đường đã xảy ra.
Vụ việc trường Trung học phổ thông Nguyễn Trãi đuổi 7 em học sinh vì xúc phạm giáo viên trên Facebook.
Trong sự việc này ai đúng ai sai và những lệch lạc trong ứng xử học đường có lẽ vẫn là một bài toán khó cho ngành giáo dục.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là quyết định số 44 của trường Trung học phổ thông Nguyễn Trãi, được ký ngày 23 tháng 10 năm 2018 về việc kỷ luật học sinh.
Theo nội dung của quyết định sẽ thi hành kỷ luật đối với 3 em học sinh lớp 10A5 bằng hình thức kỷ luật đuổi học 1 năm.
Vì lý do dùng mạng xã hội xúc phạm nghiêm trọng.
Tuy nhiên, theo Sở Giáo dục và Đào tạo Thanh Hóa, quyết định trên của trường Trung học phổ thông Nguyễn Trãi được cho là nóng vội và thiếu cẩn trọng.
Do vậy, nhà trường đã phải thu hồi quyết định kỷ luật trên để điều chỉnh lại và đưa ra những giải pháp phù hợp hơn.
Tôi vẫn nghĩ rằng là những cái hình thức mà đưa ra xử phạt ở trong nhà trường bây giờ vẫn dựa trên một cái niềm tin.
Đấy là giáo dục học sinh bằng cái nỗi sợ, bằng cái việc là làm cho học sinh cảm thấy là xấu hổ và cảm thấy là bị tước cái quyền lợi.
Qua đó thì học sinh thay đổi những cái hành vi.
Tôi nghĩ rằng là những cái hành vi, những cái đối với cả những cái hành vi vi phạm ấy, thì cái hình phạt đưa ra ấy, nó phải có ba cái chữ R theo tiếng Anh ấy.
Một là nó phải dựa trên.
Sự tôn trọng học sinh, tức là respect.
Thì cái sự tôn trọng học sinh này, những cái hình phạt đưa ra liệu rằng mình có vi phạm một số những cái quyền gì của đứa trẻ hay không?
Kể cả là ví dụ như quyền được đi học, có kể cả là những cái quyền mà quyền được phát ngôn, quyền được chia sẻ những cái ý kiến của mình một cách phù hợp.
Chúng tôi cũng thấy đó là chuyện hàng ngày.
Nay là trò này, mai là trò khác, ở các mức độ, ở các dạng khác nhau.
Từ câu chuyện học sinh nói tục nói bậy à, hay là câu chuyện con trai con gái lớn lớp 11, 12 yêu đương à.
Hay là kể cả những câu chuyện rất trầm trọng người hình như là có hút thuốc lá hoặc là cái gì đó, kể cả như thế.
Thế thì chúng tôi không đuổi học.
Chỉ có thể là đấy, sau khi đã phân tích, đã giảng giải và cảm thấy rằng là nếu như con có thể thay đổi, môi trường học sẽ tốt hơn cho con.
Thì chúng tôi sẽ tư vấn với phụ huynh, với học sinh là chọn môi trường khác.
Phù hợp hơn với điều kiện của con, với tính cách của con, với cái.
Kể cả sức khỏe của con cũng như là năng lực tiếp nhận của con.
Đều tạo điều kiện để như thế, sau khi đã phân tích các con có thể nhận ra lỗi.
Chúng tôi không đuổi học học sinh.
Không đuổi học học sinh nào.
Nói đi thì cũng phải nói lại.
Việc học sinh phản ứng một cách thái quá với các thầy cô giáo cho thấy đạo đức và cách ứng xử của học sinh đang có vấn đề.
Việc chặn đứng sự sa sút đạo đức xã hội trong môi trường giáo dục và phục hưng đạo đức cả thầy lẫn trò là một việc làm cấp bách.
Nhưng cũng đòi hỏi một quá trình lâu dài với những nhận thức đúng, bước đi đúng.
và phương pháp đúng.